Trong chiều ngày 23 tháng 7, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã đến dự chương trình tặng quà người có công với cách mạng nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2020 do Tỉnh ủy Quảng Nam và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức tại thành phố Tam Kỳ.
Đồng chí Trương Thị Mai đã trao tặng 50 suất quà cho 50 gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Sáng cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai cũng đã đến thăm, tặng quà các mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.